Trong những năm gần đây, tỉnh Quảng Bình chú trọng vấn đề chuyển đổi cây trồng trên vùng gò đồi để thích ứng với biến đổi khí hậu.
Trong đó một số địa phương đã hướng dẫn và khuyến khích người dân chuyển từ cây trồng truyền thống sang cây trồng dược liệu.
Bước đầu đã mang lại hiệu quả rõ nét, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Sau nhiều năm thử nghiệm mô hình trồng cây ăn quả không hiệu quả, anh Nguyễn Thanh Bình, xã Cự Nẫm, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Đã mạnh dạn chuyển đổi hơn 7 hectare diện tích đất nông nghiệp qua trồng cây dược liệu là cây cà gai leo.
Bình quân mỗi năm anh thu nhập hàng trăm triệu đồng. Trước đây hai vợ chồng tôi cũng làm công việc nhiều và tìm tòi nhiều cái mô hình như là trồng ổi, trồng cây ăn quả, rồi là chăn nuôi bò, nhưng là cảm thấy không hiệu quả với cái điều kiện khí hậu và cái thổ nhưỡng ở đây. Thì được sự hỗ trợ của phòng nông nghiệp huyện, chúng tôi đã đi đến tìm đến cây dược liệu, đó là cây cà gai leo để gia đình tôi và các hộ sản xuất.
Toàn huyện Bố Trạch hiện có gần 80 hectare cây dược liệu, trong đó có 60 hectare nghệ, 12 hectare trồng các cây dược liệu khác như cà gai leo, đinh lăng, sả, tập trung chủ yếu ở xã Hòa Trạch, Cự Nẫm, Sơn Lộc và Trung Trạch.
Việc phát triển những vùng cây trồng dược liệu để thay thế những cây truyền thống trước đây trên đất gò đồi trong thời gian qua thực sự đã mang lại hiệu quả kinh tế cho người dân. Hiện nay là phát triển cây dược liệu là một trong những hướng.

tổng huyện bố trạch hiện phát triển những vùng cây dược liệu để thay thế những cây trồng dược liệu để thay thế những cây trồng